Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình hôm nay đã có thêm một bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 được xuất viện.
Như vậy, tính đến chiều nay, Việt Nam đã có tổng cộng là 177 bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Bệnh nhân là du học sinh tại Mỹ, trú tại phố Chùa Láng, Đống Đa, Hà Nội.
Qua quá trình điều trị đã nhiều lần cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2, hiện bệnh nhân có thể trạng bình thường.
Sau khi xuất viện, bệnh nhân sẽ tiếp tục tự cách ly tại nhà 14 ngày.
Dự kiến trong vài ngày tới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục làm thủ tục cho thêm một số bệnh nhân khác xuất viện sau khi được chữa khỏi.